Tết đến ai cũng muốn về với căn nhà ấm áp của mình để sửa sang, quét dọn, thắp nén nhang thơm trên bàn thờ gia tiên.
Thế nhưng ít ai biết rằng ngay ở giữa thủ đô còn có những cuộc đời mà 40 năm cuộc sống của họ chỉ gói gọn trên chiếc bè tạm.
Đó chính là 13 hộ dân xóm bè ở bãi giữa sông Hồng.
3 tháng vừa qua, sau khi được chính quyền vận động lên bờ, cuộc sống của hơn 40 nhân khẩu đã thay đổi rất nhiều.
Và dù chỉ đơn giản là một trong căn phòng nhỏ thì đối với họ, cái Tết năm nay là cái Tết đầu tiên ở trên bờ cũng ấm cúng hơn rất nhiều.
Đúng là năm nay Tết đầu tiên là lên trên bờ ấy, thì chúng tôi cảm thấy vui vẻ, sung sướng.
Mà có được trên phường quan tâm, các chính quyền quan tâm quá nhiều.
Thế là chúng tôi cũng cảm thấy sung sướng mà vui vẻ đấy.
Đó là những cảm xúc.
Những tâm sự của bà Trần Thị Tuyết khi lần đầu tiên lại được đón Tết trên bờ.
Sau 15 năm dập dềnh lênh đênh cuộc sống theo con nước ở vùng bãi giữa sông Hồng này.
Trước Tết, bà lại đi chợ mua sắm những vật dụng cho căn phòng nhỏ của hai bà cháu.
Đối với bà, dù có thể chưa được đủ đầy, nhưng được tự tay sắm sửa, dọn dẹp bày biện nhà cửa, đón Tết như vậy, thực sự đã ý nghĩa lắm rồi.
Cũng như bà Tuyết, cầm cành đào trên tay mua được trong một phiên chợ gần, chị Lê Thị Hạnh tâm sự.
Đối với chị, 14 năm sống dưới bờ sông, giờ đây chị mới có được niềm hân hoan đón năm mới, được cảm nhận không khí Tết về trong căn phòng trọ nhỏ bé của mình. Năm nay mới được lên đây sống Tết, nhưng mà vừa đi mua cành đào về thì là sắm Tết, chứ mà ở dưới sông thì chả có để chỗ nào mà cắm đào, năm nay mới lên đây thì mới mua được cành đào. Chúng tôi cũng cảm ơn coi là Đảng ủy mấy lại ủy ban này, chúng tôi cũng.
Bây giờ cho chúng tôi xuống đấy, chúng tôi không xuống nữa.
Tôi lên đây thì được cái hòa nhịp với tổ dân phố cùng với bà con dân cư thì khác hơn nhiều.
Với dưới kia thì chỉ có đơn lẻ một mình, nhưng lên đây cùng bà con, cùng tổ dân phố.
Nhất là gần tổ dân phố, gần ủy ban nhân phường, có cái gì người ta tạo mọi điều kiện giúp đỡ chúng tôi.
Xóm bè bãi giữa sông Hồng có 13 hộ dân với 42 nhân khẩu.
Biết đến là xóm 40, không điện, không nước, không nhà và không hộ khẩu.
Cư dân chủ yếu là người từ các tỉnh khác tụ họp về Hà Nội kiếm sống bằng những công việc làm thuê, làm mướn.
Gần 40 năm sống trên thuyền giữa sông nước như một tập quán ăn sâu vào gốc rễ của những hộ dân này.
Việc đưa 13 hộ dân xóm bè bãi giữa sông Hồng lên bờ là cả một quá trình tuyên truyền vận động kiên trì, kiên quyết.
Nhưng cũng bảo đảm thấu tình đạt lý, giúp dân hiểu, dân đồng thuận của chính quyền phường Phúc Xá.
Ngoài việc giúp người dân thấy được những lợi ích thuận tiện khi lên bờ.
Chính quyền phường Phúc Xá còn có những chính sách để hỗ trợ về mặt kinh tế.
Cũng như thường xuyên thăm hỏi động viên các hộ dân, giúp họ ổn định cuộc sống, tái hòa nhập với cộng đồng.
Tuyên truyền vận động đến cho những bà con, những hộ sống ở trên bờ, có hộ khẩu tịch và những công dân trên bờ.
Hết sức chia sẻ và thông cảm với những bà con dưới sông lên, không mặc cảm, không phân biệt.
Để bà con tái hòa nhập.
Với nhau như là trong một gia đình và một tổ dân phố với nhau.
Tết cổ truyền của dân tộc nó thực ra là một cái ngày rất thiêng liêng.
Chúng tôi cũng xác định rằng là các hộ thuyền bè đã chấp hành các cái chủ trương chính sách của Đảng.
Đã lên bờ sinh sống, vừa là đảm bảo cho họ nhưng thực ra cũng là một hình thức cùng với chính quyền để ổn định cái cuộc sống.
Chúng tôi cũng có những hình thức chăm lo như là có những cái suất quà tặng cho gia đình các hộ thuyền bè.
Lên sinh sống trên mặt đất để làm sao người ta có một cái Tết thật là vui tươi đầm ấm.
Năm cũ đã qua và một mùa xuân mới đã đến.
Đối với những hộ dân này, mùa xuân năm nay vô cùng đặc biệt.
Họ đã không còn phải lo nước lũ đến, không còn phải lo những ngày gió đông về.
Và bởi đã có thể được an cư lạc nghiệp, nên Tết này những người dân bao năm lo toan nổi trôi với con sông Hồng.
Nay cũng đã có thể có những niềm hy vọng cho một năm mới bắt đầu.
Thế năm nay được ăn Tết sớm hơn.
Cảm thấy trong người phấn khởi, sung sướng ra.
Đấy, tôi cũng xin cảm ơn.
Hy vọng thì là cô cũng tôi cũng coi là làm ăn nó coi là phát đạt, với này Tết này thì nó thoải mái, với này trong gia đình thì ấm cúng hơn.
Bởi vì lên đây là nó hơn ở dưới sông rồi, không phải lo lắng rồi, đêm hôm không phải chạy nước lôi gì cả.
Đầu xuân năm mới thì chúng tôi hy vọng là lên đây được gặp nhiều cái may mắn, sức khỏe rồi làm ăn nó thuận lợi.
Nó không vất vả như ở dưới sông nữa.
Mùa xuân mang theo những ước vọng, dù vẫn còn những khó khăn, nhưng tin rằng 13 hộ dân sẽ có cuộc sống tốt đẹp hơn.
Và đây cũng là một mô hình hay có thể nhân rộng ra nhiều địa phương, giải quyết bài toán giúp lao động nghèo lênh đênh sông nước lên bờ.
Bảo đảm an ninh trật tự, mỹ quan đô thị.